Ngày 10 tháng 10, tại khu du lịch và giải trí quốc tế Tuần Châu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã diễn ra chương trình trình diễn áo dài Duyên dáng Hạ Long.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa chào mừng 90 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
20 tháng 10 năm 1930, 20 tháng 10 năm 2020.
và chào mừng thành công đại hội đại biểu đảng bộ tỉnh quảng ninh lần thứ mười năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Hoạt động trình diễn áo dài nhằm tuyên truyền về truyền thống vẻ vang của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Những đóng góp quan trọng của tổ chức hội, các tầng lớp phụ nữ thành phố trong thời kỳ đổi mới.
Tôn vinh áo dài truyền thống của người phụ nữ Việt Nam.
Đồng thời góp phần tuyên truyền, quảng bá các hình ảnh, sản phẩm du lịch độc đáo.
Con người Hạ Long duyên dáng, thân thiện thông qua các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao trên bãi biển. Sự phát triển thành phố.
Tạo sản phẩm du lịch riêng có của Hạ Long.
Qua đó cũng nâng cao tinh thần, trách nhiệm, sự chủ động của cán bộ, đảng viên, đoàn viên, hội viên.
Các tầng lớp phụ nữ trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị, các phong trào thi đua.
Nâng cao đời sống tinh thần, sức khỏe cho cán bộ hội viên, các tầng lớp phụ nữ và nhân dân trên địa bàn.
Nhân dịp này, thành phố Hạ Long tặng 100 xuất quà cho các chị em phụ nữ vượt khó có thành tích tiêu biểu.